Quan hệ giữa Việt Nam và Indonesia đã có những bước phát triển mọi mặt.
Đặc biệt, quan hệ hợp tác trong lĩnh vực kinh tế thương mại đã và đang là một trong những.
Ưu tiên hàng đầu trong quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Quan hệ song phương tốt đẹp giữa hai quốc gia khi nâng tầm quan hệ từ đối tác toàn diện.
Lên đối tác chiến lược vào tháng 6 năm 2013, đã đóng góp tích cực vào sự phát triển.
Của mỗi nước nói riêng và đối với hòa bình thịnh vượng của khu vực và thế giới nói chung.
Trong chương trình Kinh tế và Dự báo hôm nay, xin mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi.
Tìm hiểu sâu về các hoạt động xúc tiến của Việt Nam và Indonesia trong giai đoạn hiện nay.
Thông qua cuộc trao đổi với vị khách mời hết sức đặc biệt của chương trình.
Vâng, đó là ngài Inu Hadi, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Indonesia tại Việt Nam.
Trước khi bắt đầu cuộc trò chuyện với vị khách mời của chương trình ngày hôm nay.
Thì xin mời quý vị khán giả chúng ta hãy cùng nhìn lại mối quan hệ hợp tác tốt đẹp.
Giữa hai nước trong thời gian qua.
Việt Nam Indonesia thiết lập quan hệ ngoại giao ngày 30 tháng 12 năm một nghìn chín trăm bảy mươi.
Trải qua chặng đường phát triển hơn 60 năm, quan hệ hai nước đã có những bước phát triển mọi mặt.
Bao trùm các lĩnh vực kinh tế, chính trị, an ninh quốc phòng, giáo dục.
Tháng 6 năm 2013, hai nhà nước đã nâng tầm quan hệ từ đối tác toàn diện lên đối tác chiến lược.
Quan hệ song phương tốt đẹp Việt Nam Indonesia và điểm quan trọng nhất trong quan hệ giữa Việt Nam Indonesia.
Là hai quốc gia có nhiều lợi ích tương đồng và sự hội tụ các lợi ích chiến lược.
Cho đến nay, Việt Nam là nước đầu tiên và duy nhất trong ASEAN mà Indonesia thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
Và ngày càng đi vào thực chất.
Từ mối quan hệ hữu nghị truyền thống lâu đời, Việt Nam và Indonesia đã cùng nhau hợp tác.
Và phối hợp chặt chẽ tại các diễn đàn khu vực và quốc tế, đặc biệt là ASEAN và Liên Hợp Quốc.
Việc cộng đồng kinh tế ASEAN AEC được hình thành cũng đã mở ra nhiều cơ hội hợp tác cho hai nước.
Các rào cản ngăn cách giao thương hàng hóa được giảm mạnh, góp phần thúc đẩy tăng trưởng thương mại.
và đầu tư giữa Việt Nam và Indonesia.
Trước tiên xin được cảm ơn đại sứ đã dành thời gian tham gia chương trình Kinh tế và Dự báo của Truyền hình Nhân dân ngày hôm nay.
Thưa đại sứ, đại sứ đánh giá như thế nào về quan hệ hợp tác thương mại song phương giữa Việt Nam và Indonesia trong thời gian gần đây?
Tôi nghĩ rằng Việt Nam và Indonesia đang có một mối quan hệ rất tốt đẹp.
chúng ta đã có mức kim ngạch thương mại hai chiều tăng trưởng gấp hai lần trong giai đoạn năm năm hai nghìn mười hai nghìn hai mươi
2015. Đạt tới con số 5,6 tỷ đô la Mỹ.
Và tôi tin rằng với những nỗ lực, những cố gắng và với những cơ hội tiềm năng sẵn có.
Chúng ta có thể hướng tới mục tiêu nâng kim ngạch thương mại hai chiều lên 10 tỷ đô la vào cuối năm 2018.
Với những điều này, tôi có thể khẳng định rằng hai quốc gia đang có một mối quan hệ vô cùng tốt đẹp. I said
Đặc biệt là trong lĩnh vực kinh tế thương mại, nhưng bên cạnh đó, chúng ta cũng có rất nhiều việc cần phải làm.
Theo đại sứ thì thị trường Việt Nam có những lợi thế và tiềm năng gì có thể thu hút các doanh nghiệp Indonesia và các quốc gia khác trên thế giới?
Tôi nghĩ điểm đầu tiên là Việt Nam có một nền kinh tế phát triển rất nhanh chóng và ổn định trong vòng 3 đến 5 năm trở lại đây.
Trong năm vừa qua, Việt Nam đã đạt được mức tăng trưởng kinh tế xấp xỉ 7%.
Điểm thứ hai, Việt Nam là một trong những quốc gia đã và đang tham gia rất nhiều hiệp định thương mại tự do với các nước phát triển.
Điều này sẽ tạo ra một thị trường tiềm năng rộng lớn cho doanh nghiệp của Indonesia khi gia nhập vào thị trường Việt Nam.
Vậy đối với thị trường Indonesia thì sao? Thị trường này sẽ có những tiềm năng và lợi thế gì cho các doanh nghiệp Việt Nam?
Indonesia được coi là một thị trường hấp dẫn đối với các doanh nghiệp của Việt Nam.
Bởi thứ nhất, Indonesia có một lượng dân.
Số lớn khi có tới 250 triệu dân và là quốc gia có mức thu nhập khá.
Chúng tôi cũng có một nền kinh tế phát triển nhanh chóng và ổn định giống như Việt Nam.
Điều đó có nghĩa là Indonesia có một thị trường tiêu dùng nội địa vô cùng rộng lớn để các doanh nghiệp Việt Nam có thể dễ dàng tiêu thụ sản phẩm của mình.
Dễ dàng mở công ty hay chi nhánh tại thị trường Indonesia, Production with Indonesia, cũng như có thể tăng cường giao thương tại thị trường này.
So that's number one. Number two,
Cái thứ hai là đất nước của chúng tôi có rất nhiều nguồn nguyên liệu phong phú và đa dạng.
Vì vậy, các doanh nghiệp của Việt Nam có thể kết hợp với các nhà sản xuất của Indonesia.
Để có được những sản phẩm tốt nhất bán ra thị trường thế giới.
Và nhu cầu tiêu dùng của thị trường lớn.
Là những lợi thế khiến cho thị trường Indonesia ngày càng trở nên hấp dẫn đối với doanh nghiệp Việt Nam.
Cùng với đó là mối quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa hai chính phủ đã và đang tạo đà thúc đẩy quan hệ hợp tác.
Trong lĩnh vực kinh tế, thương mại ngày càng phát triển.
Trong những năm qua, kim ngạch thương mại giữa Việt Nam và Indonesia liên tục tăng trưởng nhanh.
Theo thống kê, kim ngạch thương mại hai chiều Việt Nam Indonesia đạt 5,4 tỷ đô la.
Vào năm 2014, 5,59 tỷ đô la năm 2015 và đang nỗ lực hướng tới mục tiêu kim ngạch hai chiều đạt 10 tỷ đô la vào năm 2018.
Trong đó Việt Nam xuất sang Indonesia các sản phẩm thế mạnh là gạo và dầu thô.
Và nhập khẩu một số mặt hàng phục vụ sản xuất công nghiệp như hóa chất, bột giấy, nguyên phụ liệu dệt may, da giày và phân bón.
Trong thời gian tới, với việc hai nước đang lấy lại đà tăng trưởng từ sau cuộc suy thoái kinh tế toàn cầu.
Quan hệ thương mại giữa Việt Nam và Indonesia được dự báo sẽ tiếp tục phát triển mạnh mẽ.
Trong khối ASEAN thì có thể nói Indonesia là một cái nước mà có thể là dẫn đầu và có nhiều tiềm năng, tiềm lực mạnh nhất trong khối ASEAN.
Với một cái thị trường rộng lớn, cộng thêm cái nền kinh tế Indonesia cũng rất là đa dạng.
Indonesia hiện nay là cái nước mà đóng vai trò rất quan trọng trong cái việc phát triển của ASEAN.
Đặc biệt là trong cái khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Chắc chắn sự hợp tác giữa Việt Nam và ASEAN cũng như đối với Indonesia sẽ được phát triển trong thời gian tới.
Với lợi thế như sự gần gũi về địa lý cùng các điều kiện thuận lợi trong chính sách ưu đãi nội khối ASEAN.
Và nhu cầu tiêu dùng của thị trường lớn, Việt Nam và Indonesia đang ngày càng trở thành thị trường hấp dẫn của nhau.
Lựa chọn hợp tác với doanh nghiệp Việt Nam, từ năm 2012, tập đoàn Semen Indonesia đã công bố đầu tư chính thức vào xi măng Thăng Long.
Và đã trở thành cổ đông chiến lược của xi măng Thăng Long.
Với sự tham gia của Siemens Indonesia, xi măng Thăng Long có được sự hỗ trợ toàn diện.
Đưa tổng vốn điều lệ của công ty từ 1.750 tỷ đồng.
Lên mức 4.200 tỷ đồng.
Sự tham gia của một tập đoàn lớn với hơn 50 năm kinh nghiệm đến từ Indonesia đã cho thấy những tiềm năng hấp dẫn của thị trường Việt Nam.
Việc đến thị trường Việt Nam nói chung và thị trường xi măng của Việt Nam nói riêng có thể nói là một cơ hội đối với chúng tôi.
Việt Nam có một thị trường rộng lớn và tiềm năng, một thị trường rất phù hợp với chúng tôi.
Và có thể giúp chúng tôi có được nhiều cơ hội gặp gỡ, giao thương với các đối tác và bạn hàng.
Chúng tôi cũng có thể giới thiệu một số sản phẩm đến với thị trường Việt Nam.
Và có cơ hội xuất khẩu tới 30% sang cả những quốc gia khác.
Ngành công nghiệp xi măng của Việt Nam tăng trưởng từ 10 đến 15% một năm.
Và tôi tin là sẽ còn tiếp tục tăng trưởng trong thời gian tới.
Đây cũng là một tín hiệu rất mừng đối với các doanh nghiệp của chúng tôi.
Đây là công ty cổ phần cơ khí Thăng Long, một đơn vị chuyên sản xuất kinh doanh các sản phẩm kim khí gia dụng và chi tiết cho ngành công nghiệp.
Với các trang thiết bị hiện đại và dây chuyền công nghiệp khép kín.
Công ty cổ phần cơ khí Thăng Long có thể sản xuất ra trên 300 loại sản phẩm.
Với số lượng từ 15 đến 20 triệu sản phẩm hoàn chỉnh trong một năm.
Các sản phẩm của công ty cổ phần cơ khí Thăng Long không chỉ đáp ứng nhu cầu tiêu thụ trong thị trường trong nước.
mà còn xuất khẩu đi các nước, trong đó có Indonesia.
Đơn vị sản xuất hàng xuất khẩu, trong đó thì xuất khẩu nói chung thì sang các nước châu Á, châu Âu và châu Mỹ, châu Phi.
Indonesia cũng là một thị trường mà hàng xuất khẩu được tới Indonesia.
Đây là cái thị trường rất là.
Rộng lớn đối với công ty thì muốn đạt được cái hàng xuất khẩu thì phải nói là trước tiên thì chúng tôi phải thực hiện tốt vấn đề.
Cái tiêu chuẩn chất lượng sản phẩm xuất khẩu đi các nước đảm bảo được yêu cầu, trong đó có thị trường của Indonesia.
Để cải thiện môi trường kinh doanh và thu hút đầu tư vào thị trường Indonesia.
Chính phủ Indonesia đang có nhiều chính sách khuyến khích các doanh nghiệp trong khu vực tư nhân.
Tìm kiếm cơ hội kinh doanh tại quốc gia này.
Tuy nhiên, để xuất khẩu thành công, doanh nghiệp phải tuân thủ chặt chẽ những quy định.
cũng như yêu cầu tiếp tục
Tiếp cận thị trường, các chính sách về đầu tư kinh doanh của Indonesia.
Ngoài ra, theo các chuyên gia, sản phẩm Việt Nam thâm nhập thị trường Indonesia không chỉ cạnh tranh về giá.
Mà nên có sản phẩm sáng tạo, có bản sắc riêng, tính năng tốt và mang lại giá trị cao.
Có thể thấy là cả hai quốc gia đều đang sở hữu khá nhiều tiềm năng và lợi thế.
Như gần gũi về địa lý, cùng tham gia cộng đồng kinh tế AEC.
Tuy nhiên, quan hệ thương mại giữa hai nước vẫn được đánh giá là chưa tương xứng với tiềm năng.
Vậy nguyên nhân đến từ những yếu tố nào, thưa ngài đại sứ?
Tôi rất tiếc khi phải nói rằng về thương mại và đầu tư tại thị trường Việt Nam.
Indonesia vẫn là quốc gia đứng sau một số quốc gia châu Á khác như Singapore, Malaysia, Thái Lan.
Một trong những lý do là đất nước Indonesia vẫn chưa được nhiều người Việt Nam biết tới như những quốc gia châu Á khác.
Chính vì vậy mà đầu tiên là chúng ta sẽ tăng cường quảng bá, giới thiệu hình ảnh về đất nước Indonesia với các doanh nhân, doanh nghiệp của Việt Nam.
Điều thứ hai, tôi tin rằng việc khoảng cách địa lý xa xôi cộng với việc chúng ta không có những chuyến bay thẳng kết nối tới Indonesia đã tạo ra những hạn chế nhất định cho người dân cũng như doanh nghiệp hai nước.
Vì vậy, tôi nghĩ rằng một mặt chúng ta cần phải có những chuyến bay thẳng từ Việt Nam tới Indonesia và Indonesia tới Việt Nam. So I think one way is that to encourage more direct flight between Vietnam and Indonesia.
Điều này sẽ giúp những người dân và doanh nghiệp của cả hai quốc gia có thể kết nối được với nhau nhiều hơn và gần gũi nhau hơn.
Thời gian qua, cả hai nước đều đã đồng thuận và thống nhất đặt mục tiêu nâng kim ngạch thương mại hai chiều lên 10 tỷ đô la Mỹ vào năm 2018.
Vậy đại sứ đánh giá như thế nào về mục tiêu này?
Đó là thách thức và cũng là cơ hội rất lớn dành cho chúng tôi.
Tại sao? Bởi vì những cơ hội mà thị trường Việt Nam dành cho Indonesia và các doanh nghiệp của Indonesia có thể xuất khẩu được nhiều hơn.
Chúng ta cũng tiến thêm một bước trong việc tăng cường thúc đẩy trao đổi thương mại và doanh nghiệp của hai nước.
Ví dụ như doanh nghiệp của chúng tôi có thể xuất khẩu giấy và các sản phẩm từ giấy tới thị trường Việt Nam.
Cùng với đó, chúng tôi lại có thể nhập khẩu gạo và các nông thủy sản của Việt Nam về thị trường Indonesia.
Chúng tôi cũng có thể nhập khẩu các sản phẩm như điện thoại, điện tử mang thương hiệu của Việt Nam.
Điều đó nghĩa là chúng ta tạo ra những cơ hội trao đổi giao thương cho doanh nghiệp hai nước.
Đặc biệt là chúng tôi có rất nhiều sản phẩm từ cao su, sử dụng công nghệ cao hay các sản phẩm từ dầu cọ.
Bởi Indonesia là quốc gia sản xuất dầu cọ số 1 thế giới.
The palm oil, because Indonesia is the biggest producer of palm oil.
Những sản phẩm này rất tốt cho nền công nghiệp phụ trợ, ngành mỹ phẩm nói riêng và nền công nghiệp phụ trợ nói chung.
Để tận dụng tốt những lợi thế đó, đại sứ có thông điệp gì cho doanh nghiệp Việt Nam để đẩy mạnh hơn nữa hoạt động thương mại song phương? Uh,
Để tận dụng tốt những lợi thế sẵn có và đẩy mạnh các hoạt động thương mại song phương.
Tôi nghĩ rằng các doanh nghiệp Việt Nam nên đến với hội chợ thương mại lớn.
Của Indonesia có tên Hội chợ Thương mại Indonesia sẽ được tổ chức vào tháng 10 tới.
Xa hơn nữa, chúng tôi cũng đang lên kế hoạch để mời từ 10 đến 15 doanh nghiệp của Việt Nam đến thăm và tìm hiểu thị trường Indonesia.
Các doanh nghiệp Việt Nam nên tham gia các chương trình này bởi để tăng cường cho các hoạt động thương mại song phương.
Tôi nghĩ đây là một cơ hội rất lớn dành cho các doanh nghiệp của Việt Nam.
Thứ hai, chúng tôi sẽ hỗ trợ và đưa các doanh nghiệp của Indonesia tới tham dự hội chợ thương mại quốc tế Việt Nam.
Được tổ chức vào cuối tháng 11 đến đầu tháng 12 tới tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mục tiêu của chúng tôi là sẽ đưa thêm khoảng 60 doanh nghiệp xuất nhập khẩu của Indonesia tới thị trường Việt Nam.
Tôi hy vọng rằng với những cơ hội này, doanh nghiệp của hai bên sẽ có thêm nhiều hoạt động giao thương trong thời gian tới.
Về phía Indonesia, chính phủ Indonesia sẽ có kế hoạch gì để hỗ trợ cho doanh nghiệp Việt Nam tham gia vào thị trường này, thưa đại sứ?
The incentives that we provide, Đối với các doanh nghiệp Việt Nam muốn đầu tư vào thị trường Indonesia, chúng tôi có những chính sách miễn thuế khi đầu tư vào những ngành ưu tiên.
If they invest in a certain industries which we consider priorities.
Thứ hai là chúng tôi rất vui mừng chào đón bất kỳ một hoạt động kinh doanh nào của các doanh nghiệp Việt Nam đến với thị trường Indonesia bằng cách có một số hỗ trợ cho các bạn.
Như tôi đã nói, đó là hỗ trợ một số chi phí tại các địa phương.
Thưa quý vị, mới đây Việt Nam và Indonesia đã đưa mục tiêu phấn đấu nâng kim ngạch thương mại song phương lên 10 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.
Với quyết tâm của chính phủ và cộng đồng doanh nghiệp hai nước.
Chắc chắn kim ngạch thương mại song phương sẽ sớm đạt và vượt mục tiêu đề ra.
Thông qua đó thúc đẩy phát triển kinh tế của mỗi nước nói riêng và hòa bình thịnh vượng của khu vực và thế giới nói chung.
Chương trình của chúng tôi ngày hôm nay cũng xin khép lại tại đây.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.